Xã phường, bởi đây là cấp cơ bản, cũng chính là các pháo đài trong lộ trình xây dựng thành phố Hải Phòng không có tội phạm về ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cần phải thực hiện kiên trì chắc chắn.
Nghiên cứu kỹ lưỡng, từng bước xây dựng mô hình phường, xã, quận, huyện không ma túy.
Sau đó rút kinh nghiệm làm toàn thành phố.
Việc phân công nhiệm vụ phối hợp giữa các ngành cũng phải rất chặt chẽ.
Đặc biệt, công tác tuyên truyền phải tập trung vào từng nhóm đối tượng.
Khu vực, địa bàn với hình thức phù hợp.
Liên quan đến triển khai đề án 06 của Chính phủ, Thứ trưởng nhấn mạnh 6 vấn đề quan trọng.
Liên quan đến pháp lý, hạ tầng công nghệ, số hóa dữ liệu, bảo mật, công tác tập huấn.
Để thụ hưởng công nghệ theo phân quyền và ngân sách đầu tư cho đề án.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất là trong tình huống nào.
Cũng phải giữ vững thế chủ động chiến lược, đảm bảo vững chắc an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ. Bộ trưởng nhấn mạnh, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cần đặc biệt chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an thành phố phấn đấu quyết tâm.
Thực hiện bằng được mục tiêu kéo giảm tội phạm một cách căn bản bền vững. Đây chính là mục tiêu.
Thể hiện trách nhiệm chính trị của lực lượng công an nhân dân trước cấp ủy chính quyền và nhân dân.
Triển khai toàn diện công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Tội phạm hình sự, phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.
Cần đặc biệt chú trọng đến công tác phòng ngừa tội phạm theo hướng kết hợp nhuần nhuyễn giữa phòng ngừa xã hội với phòng ngừa nghiệp vụ, lấy cái phòng ngừa xã hội là chiến lược đấu tranh lâu dài và thực hiện cho bằng được cái mục tiêu kéo giảm tội phạm một cái bền vững. Đấy, xây dựng thành phố không có tội phạm, không có tệ nạn xã hội, không có ma túy, không có tiêu cực. Mà bây giờ lấy cái địa bàn phường xã thôi.
Thị trấn đó là địa bàn cơ sở. Đấy. Phường xã nào cũng không có tội phạm thì chắc chắn là quận huyện.
Không có tội phạm. Và quận huyện nào cũng không tội phạm thì thành phố phải là thành phố không tội phạm.
Mọi việc giải quyết ngay từ dân, nó lấy cái phường xã là cái pháo đài, là cái cơ sở, là cái nơi triển khai.
Đầy đủ các cái chủ trương chính sách của Đảng.
Hải Phòng là địa phương đầu tiên của cả nước triển khai thực hiện chủ trương tỉnh không ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là nhiệm vụ khó, cần sự quyết tâm cao trong chỉ đạo lãnh đạo thực hiện.
Cần ra soát, đánh giá đúng thực trạng, xác định lộ trình, biện pháp cụ thể phù hợp.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ tiếp tục đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng thành phố Hải Phòng phát triển nhanh, toàn diện, vững chắc, ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Trước đó vào chiều qua, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hải Dương.
Về công tác lãnh đạo chỉ đạo nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Dự buổi làm việc, về phía Tỉnh ủy Hải Dương có đồng chí Trần Đức Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương.
Năm 2023 và từ đầu năm 2024 đến nay, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã phát huy cao độ tinh thần đoàn kết, đổi mới sáng tạo, triển khai nhiều giải pháp quyết liệt đồng bộ và đạt được nhiều thành tiệu.
Tỉnh đã xác định 4 định hướng lớn, nhất là định hướng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Củng cố vững chắc quốc phòng an ninh, phấn đấu đến năm 2025 là tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại, năm 2030 là tỉnh công nghiệp hiện đại.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu, giải quyết căn cơ bài bản vấn đề ma túy.
Công tác đấu tranh với tội phạm về kinh tế tham nhũng chức vụ được quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Hải Dương cũng là một trong những địa phương gương mẫu đi đầu trong thực hiện đề án 06 của chính phủ gắn với công tác chuyển đổi số.
Đã và đang có tác động tích cực toàn diện đến các lĩnh vực của đời sống.
Nêu rõ năm 2024 là năm tăng tốc, tạo tiền đề để đến năm 2025 về đích và hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác bảo đảm.
An ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hải Dương.
Đặc biệt, thực hiện thắng lợi mục tiêu giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh trong mọi tình huống.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phải chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, kéo giảm tội phạm.
Vừa qua các đồng chí, lực lượng công an tỉnh làm rất tốt cái việc này.
Tôi cũng thấy là cái dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của tỉnh ủy, các đồng chí cũng đã làm tốt.
Mà sẽ xây dựng một cái xã hội bình yên, đấy, an toàn, xã không có tội phạm, không tệ nạn xã hội.
Lấy cái địa bàn phường xã làm cái nòng cốt để đi lên.
Mà xã nào cũng thi đua nhau là không tội phạm thì cả huyện không tội phạm.
Huyện nào cũng không tội phạm thì tất nhiên là cả tỉnh không có tội phạm.
Tôi đề nghị là công an tỉnh Hải Dương, các đồng chí nghiên cứu tham mưu với tỉnh ủy.
Để chỉ đạo xây dựng về cái mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Phù hợp với đặc điểm tình hình của tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc lãnh đạo chỉ đạo nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự gắn với cải cách thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Đổi mới nội dung, phương pháp thực hiện công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, đẩy nhanh tiến độ xây dựng các trụ sở công an xã thị trấn.
Triển khai thực hiện có hiệu quả luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để lực lượng này thật sự trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Phấn đấu xây dựng mỗi xã phường thị trấn trở thành một pháo đài về an ninh trật tự.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lý luận và thực tiễn nhằm làm rõ những vấn đề lý luận về công tác phòng chống tội phạm.
Cũng như đánh giá thực tiễn triển khai hoạt động trinh sát điều tra, đấu tranh với loại tội phạm này.
Hội thảo đã lắng nghe ý kiến tham luận của các nhà khoa học, nhà lãnh đạo.
Chuyên gia thực tiễn trực tiếp chỉ đạo đối với công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với những chủ đề khác nhau về lý luận, thực tiễn triển khai các biện pháp, công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng như chia sẻ kết quả, kinh nghiệm trên từng lĩnh vực, ở từng địa bàn cụ thể, dưới các góc độ hướng tiếp cận về lĩnh vực này.
Hội thảo cũng xác định thời gian tới, các đối tượng sẽ triệt để lợi dụng những thành tựu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhằm thực hiện hành vi phạm tội với nhiều thủ đoạn tinh vi, gây ra hậu quả thiệt hại nghiêm trọng hơn.
Đồng thời gây khó khăn cho công tác phát hiện, điều tra, xử lý của cơ quan chức năng.
Nhiều lĩnh vực mới như tiền ảo, thương mại điện tử, kinh tế số, xã hội số tiềm ẩn nhiều nguy cơ làm nảy sinh phát triển tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Song chưa được triển khai các biện pháp để phòng ngừa hiệu quả.
Kết quả hội thảo hôm nay sẽ cung cấp những luận cứ khoa học để tham mưu lãnh đạo Bộ Công an hoàn thiện các quy định.
Thống nhất triển khai các biện pháp, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đồng thời góp phần bổ sung, hoàn thiện lý luận về công tác phòng chống loại tội phạm này.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đại diện đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 4 Bộ Công an.
Đã tổ chức trao tặng 180 triệu đồng để xây nhà nghĩa tình đồng đội cho Thượng úy Nguyễn Thị Minh Hòa.
Cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an thành phố Uông Bí có hoàn cảnh khó khăn.
Thượng úy Nguyễn Thị Minh Hòa có hoàn cảnh gia đình khó khăn, bố mẹ đã già yếu và đều ở quê xa.
Một mình nuôi hai con nhỏ, bản thân lại mắc bệnh hiểm nghèo, phải điều trị dài ngày, rất tốn kém.
Không có khả năng để xây dựng nhà, phải ở tạm phòng ở tập thể cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Uông Bí trong nhiều năm qua.
Trước đó, Công an thành phố Uông Bí đã vận động các nguồn xã hội hóa cùng kinh phí của gia đình giúp đỡ đồng chí Hòa.
Mua được một mảnh đất rộng trên 70 m hai tại.
Khu Hiệp An 1, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Tuy nhiên, gia đình đồng chí Hòa chưa đủ kinh phí xây dựng, rất cần sự hỗ trợ của các đơn vị tổ chức, đoàn thể để xây dựng nhà.
Đây là những việc làm thiết thực, thể hiện trách nhiệm đối với cộng đồng, tinh thần tương thân, tương ái.
Phong trào thi đua học và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân của lực lượng công an các tỉnh trong cụm thi đua số 4.
Thưa quý vị, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là nhiệm vụ then chốt có ý nghĩa quyết định hàng đầu đối với thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cụ thể hóa nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương đã kiên trì chỉ đạo triển khai có hiệu quả đề án số 19.
Kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Qua hơn một năm triển khai thực hiện đề án số 19, công an các đơn vị địa phương đã cơ bản hoàn thành việc kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Theo hướng tinh, gọn, mạnh, sáp nhập các đầu mối, cắt giảm tầng nấc trong tổ chức bộ máy, giảm trung gian điều hành.
Qua đó tăng cường sự lãnh đạo trực tiếp của lãnh đạo công an đơn vị địa phương đối với các mặt công tác, đảm bảo hiệu lực hiệu quả trong công tác chiến đấu.
Mời quý vị cùng đến với câu chuyện cụ thể tại Công an tỉnh Điện Biên với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, trên cơ sở kế thừa và phát huy những ưu điểm, đồng thời Công an tỉnh Điện Biên đã rà soát điều chỉnh những vấn đề của tổ chức bộ máy.
Lực lượng công an nhân dân để phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa bàn nhằm tăng cường hiệu lực hiệu quả theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đối với Công an tỉnh Điện Biên, việc tập trung lãnh đạo chỉ đạo để kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong lần này không chỉ thể hiện sự gương mẫu đi đầu trong thực hiện các chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Mà còn thể hiện sự đồng tình ủng hộ đối với quyết tâm chính trị mạnh mẽ của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nậm Pồ là huyện biên giới của tỉnh Điện Biên, có địa bàn rộng, tình hình an ninh trật tự còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Nên một trong những khó khăn của lực lượng công an ở đây là thiếu về nhân lực. Cái khó khăn lớn nhất với chúng tôi đó vẫn là vấn đề về con người. Thực tế hiện tại thì về quân số thì chúng tôi cũng rất là ít người. Nên cái việc mà quán xuyến địa bàn, thực hiện chuyên sâu với lương chuyên môn thì chúng tôi còn thiếu về nhân lực thực hiện. Nên chúng tôi là chú trọng vấn đề về đào tạo bồi dưỡng nhân lực và có thể.
Đây cũng là mục tiêu mà đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế ma túy, công an huyện Nậm Pồ hướng tới sau khi được sáp nhập từ ba đội nghiệp vụ.
Để làm sao mỗi cán bộ trong đội đều có thể vừa chuyên sâu ở lĩnh vực công tác, vừa nắm được các nhiệm vụ chuyên môn có cùng đặc thù.

Công an tỉnh Điện Biên đã bám sát các quy định trong đề án và phương án của Bộ Công an để quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đồng thời làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cán bộ chiến sĩ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.